Việc nên tăng hay là không tăng và tăng bao nhiêu là hợp lý.
Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu cùng vị khách mời của chương trình, tiến sĩ chuyên gia kinh tế Vũ Đình Ánh.
xin được cảm ơn ông đến với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Nhưng trước hết xin mời tiến sĩ Vũ Đình Ánh cùng quý vị khán giả theo dõi một đoạn tổng hợp ngắn sau đây của chúng tôi.
Mới đây, Bộ Tài chính đưa ra đề xuất nâng mức thuế suất thuế giá trị gia tăng VAT theo hai phương án.
Theo phương án 1, Bộ Tài chính đề xuất tăng từ 10% lên 12%.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2019.
Phương án 2 đề nghị tăng theo lộ trình lên 12% từ ngày 1 tháng 1 năm 2019.
Và 14% từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Trong đó, Bộ Tài chính đề nghị cân nhắc phương án 1.
Bên cạnh đó, với lý do áp dụng thuế suất 5% sẽ không bảo đảm bình đẳng giữa các lĩnh vực ngành nghề.
Bộ Tài chính đề nghị chuyển nhiều nhóm hàng hóa, dịch vụ sang thuế giá trị gia tăng 10%.
Trong đó có nước sạch, một số loại máy.
Móc, thiết bị, dụng cụ y tế, giáo dục.
Những nhóm còn lại đề nghị tăng thuế giá trị gia tăng lên 6%.
Theo Bộ Tài chính, qua tham khảo kinh nghiệm quốc tế cho thấy.
Trong bối cảnh nợ công tăng cao tại các quốc gia, kể cả các nước đã phát triển.
Các quốc gia có xu hướng cơ cấu lại thu ngân sách nhà nước theo hướng tăng cường nguồn thu từ thuế gián thu.
Số lượng quốc gia áp dụng thuế giá trị gia tăng, thuế hàng hóa và dịch vụ ngày càng tăng.
Từ khoảng 140 nước năm 2004 tăng lên 160 nước năm 2014.
một trăm sáu mươi sáu nước năm hai nghìn mười sáu
Bộ Tài chính cũng dẫn số liệu từ Ngân hàng Thế giới cho biết.
Qua thống kê mức thuế suất của 112 nước, có 88 nước có mức thuế suất từ 12 đến 25.
Trong đó có 56 nước có mức thuế suất từ 17 đến 25%, còn lại 24 nước phổ biến ở mức hơn 10%.
Các nước xung quanh như Lào, Indonesia, Campuchia cũng có mức thuế phổ thông là 17% và mức ưu đãi là 13%.
Philippines có mức thuế suất 15%. Vâng, thưa tiến sĩ Vũ Đình Ánh, như chúng ta vừa theo dõi thì Bộ Tài chính đang đề xuất một loạt các sửa đổi liên quan tới thuế và đặc biệt là thuế giá trị gia tăng. Thì.
Đối với cả các nhóm dân cư có mức thu nhập khác nhau, đặc biệt là đối với những nhóm dân cư có mức từ thu nhập trung bình thấp trở xuống.
Một lần nữa, thông lệ quốc tế được đưa ra tiền tuyến để làm lý do cho việc tăng thu.
Thì ông nhận định như thế nào về lý do này?
Khi chúng ta áp dụng các cái kinh nghiệm quốc tế thì có mấy nguyên tắc mà chúng ta phải chú ý.
Cái thứ nhất đó là kinh nghiệm quốc tế thì cần phải so sánh với những nước có cái điều kiện tương đồng với Việt Nam.
Chứ không phải là những nước có điều kiện quá xa hay là quá khác biệt so với Việt Nam của chúng ta.
Thì lúc đó cái giá trị của kinh nghiệm quốc tế mới có thể đảm bảo được.
Cái vấn đề thứ hai là khi chúng ta so sánh kinh nghiệm quốc tế thì đặc biệt phải lưu ý và cái này.
Tôi được biết là khá nhiều trường hợp là chúng ta bỏ qua.
Đó là phải căn cứ vào cái tính lịch sử của các kinh nghiệm quốc tế này.
Cùng là kinh nghiệm quốc tế của EU, tôi đơn giản như vậy.
Nhưng EU trước khi thành lập EU thì khác, trong khi thành lập EU thì khác.
Sau khi thành lập EU 5 năm thì khác và sau khi khủng hoảng nợ của khu vực EU thì câu chuyện lại khác.
Do đó cái tính chất câu chuyện khi chúng ta áp dụng kinh nghiệm quốc tế là đặc biệt phải quan tâm đến cái bối cảnh lịch sử của kinh nghiệm quốc tế đó.
Không bao giờ có thể nói là như vậy.
Kinh nghiệm quốc tế lại là gần như là toàn bộ cái căn cứ cho một cái lập luận chính sách nào đó của chúng ta.
Cá nhân tôi đánh giá là nó chưa thuyết phục, đó là vấn đề thứ nhất.
Liên quan tới việc thuế thì hay gắn liền với cái việc là thất thoát lãng phí.
Vậy thì nếu tăng thuế như hiện nay thì có giảm được sự thất thoát lãng phí hay không?
Liên quan đến thuế thì về nguyên tắc lý thuyết, nếu chúng ta tăng thuế suất mà đặc biệt là tăng thuế suất một cái sắc thuế nào đó quá cao.
Thì thông thường sẽ kích thích người ta trốn lậu thuế, là bởi vì lúc đó cái giá trị để trốn lậu thuế sẽ cao hơn nếu như so với trường hợp là thuế suất thấp.
Do đó thì cùng với cái việc mà chúng ta dự tính điều chỉnh cái việc tăng thuế suất này.
Cụ thể trong trường hợp này là đối với thuế suất thuế giá trị gia tăng.
Thì chúng ta lại phải phối kết hợp với các biện pháp đồng bộ khác.
Để làm sao mà giảm được các cái trường hợp là gây ra cái thất thu ngân sách nhà nước.
Các cái trường hợp là trốn lậu thuế.
Và đặc biệt đối với thuế giá trị gia tăng thì cái điểm rất quan trọng đó là gắn với việc thanh toán có sử dụng hóa đơn.
Mà chúng ta hay gọi một cách nôm na là hóa đơn đỏ.
Và liên quan tới chính cái mà anh quan tâm.
Tức là cái công tác, cái hiệu quả, cái chất lượng của công tác quản lý thuế nói chung.
Và quản lý thu thuế giá trị gia tăng nói riêng của chúng ta.
Kể cả trong trường hợp chúng ta giữ nguyên thuế suất 10% phổ thông như hiện nay.
Hay là chúng ta sẽ điều chỉnh lên 12 hay 14% như trong cái dự thảo dự định.
Mà Bộ Tài chính đang công bố để toàn dân cho ý kiến.
Rõ ràng vẫn còn rất nhiều những vấn đề liên quan tới công tác quản lý và thu thuế như thế nào.
Thì đó cũng vẫn là một câu hỏi đang bỏ ngỏ.
Và trước khi tiếp tục với phần 2 của chương trình.
Thì xin mời ông cùng quý vị khán giả hãy lắng nghe một số ý kiến của người dân.
Cũng như là các doanh nghiệp về vấn đề này?
Theo tôi thì với cái mức VAT mà tăng lên như thế thì là hơi vô lý.
Vì mức lương của tất cả cán bộ công nhân viên chưa được tăng.
Thế thành ra là theo tôi thì cứ giữ được giá bình ổn là tốt nhất.
Mình tăng một cái này, mình được một nhưng mình sẽ mất đi rất là nhiều.
Cái đó là những cái mà cần phải cân nhắc rất là kỹ.
Khi mà chúng ta tăng lên về VAT, tức là chúng ta đánh vào sản phẩm.
Về lý thuyết mà nói thì người tiêu dùng sẽ phải chịu.
Nhưng thực ra nếu như sản phẩm ấy mà không bán được.
Thì không phải chỉ có người tiêu dùng mà là doanh nghiệp cũng sẽ bị giảm cái nguồn thu.
Chúng ta cần phải có một lộ trình dài hơi.
Chứ không phải là ngay tại thời điểm hiện tại chúng ta đưa ra.
Mà đến năm 2019 đã bắt đầu áp dụng.
Thì điều đấy nó dẫn đến cái sự bất ổn về mặt mục tiêu của doanh nghiệp.
Nói chung và cái kế hoạch hoạt động sản xuất.
Kinh doanh của các doanh nghiệp.
Thưa tiến sĩ Vũ Đình Ánh, chúng ta vừa cùng theo dõi một số ý kiến của người dân và doanh nghiệp.
Vậy thì với cá nhân ông, việc tác động của việc tăng thuế suất thuế giá trị gia tăng.
Từ năm 2019, ông nhìn nhận cái ấn tượng đầu tiên của ông.
Đối với những cái tác động mà có thể xảy ra là gì?
Tôi cho rằng tác động trước hết đó là sẽ tác động lên cái mặt bằng giá cả của chúng ta.
Với cái bản chất của thuế giá trị gia tăng.
với cái kế hoạch của doanh nghiệp
Cách thức chúng ta đánh thuế và thu thuế giá trị gia tăng hiện nay.
Thì cái việc mà chúng ta chỉ điều chỉnh khoảng 2% đối với thuế suất thuế giá trị gia tăng.
Không đồng nghĩa với việc là mặt bằng giá cả nói chung sẽ tăng khoảng 2%.
Mà chắc chắn sẽ tăng hơn 2%.
Và cái thuế giá trị gia tăng là áp dụng đối với tất cả các cái hàng hóa dịch vụ của chúng ta.
Đặc biệt là thuế suất phổ thông.
Nếu giả định như chúng ta tăng lên 12.
Thì sẽ gần như là tác động tới toàn bộ nền kinh tế của chúng ta.
Do đó thì cái việc mà đánh giá cái tác động của việc là tăng thuế suất thuế giá trị gia tăng.
Đối với cả cái ổn định kinh tế vĩ mô.
Cái vấn đề thứ hai nó tác động đến cái nhóm sản xuất kinh doanh.
Tức là nói cách khác là các cái doanh nghiệp của chúng ta.
Khi chúng ta tăng thuế suất thuế giá trị gia tăng.
Thì như tôi đã nói, đây là thuế gián thu chứ không phải là thuế trực thu.
Doanh nghiệp chỉ làm nhiệm vụ là đi nộp hộ cái khoản thuế này.
Do người tiêu dùng cuối cùng nộp vào ngân sách nhà nước.
Nhưng nó sẽ tác động trực tiếp đến cái việc là khả năng cái sức mua sẽ bị sụt giảm.
Do cái vấn đề về phải trả thêm tiền cho cái phần tăng thêm của cái thuế suất thuế giá trị gia tăng.
Và như vậy sẽ tác động trực tiếp đến câu chuyện tiêu thụ.
Và cái năng lực sản xuất của các cái doanh nghiệp chúng ta.
Khi chúng ta hội nhập quốc tế thì cái việc cạnh tranh.
Có nhiều yếu tố đối với các hàng hóa dịch vụ Việt Nam.
Cạnh tranh cả khu vực, cạnh tranh cả quốc tế.
Thì một trong yếu tố đó chính là cạnh tranh thông qua giá.
Và khi chúng ta điều chỉnh thuế giá trị gia tăng.
Trong cái bối cảnh cái năng lực cạnh tranh.
Cái sức cạnh tranh của không ít các hàng hóa, sản phẩm, dịch vụ của Việt Nam hiện nay không cao.
Sức cạnh tranh của không ít doanh nghiệp của chúng ta không cao.
Thì rõ ràng ở đây nó sẽ nảy sinh vấn đề là không những không tác động tích cực.
Đến câu chuyện cạnh tranh của chúng ta mà dường như còn ngược lại.
Có thể là tác động tiêu cực đến cái năng lực cạnh tranh.
Một số ý kiến chuyên gia thì cũng cho rằng là việc tăng thuế giá trị gia tăng.
Để tăng thu ngân sách như là một cái biện pháp.
Để bù đắp cho bội chi chẳng hạn.
Điều này dẫn có thể là dẫn tới cái việc dung dưỡng cho việc chi tiêu ngân sách.
Một cách vung tay quá trán như hiện nay.
Và với những cái dự án đắp chiếu nghìn tỷ bị lãng phí như vậy.
Vẫn có thể sẽ tiếp tục xảy ra.
Vậy ông đánh giá như thế nào về nhận định này?
Ở đây như chúng ta đã chia sẻ có hai cách tiếp cận.
Một là chúng ta sẽ tăng thu lên.
Hai là chúng ta sẽ phải giảm chi ngân sách nhà nước để tiến tới.
Không phải là tạo ra cân bằng.
Nhưng ít nhất là giảm được cái thâm hụt ngân sách nhà nước.
Nhưng ở đây cái cách tiếp cận với cái việc điều chỉnh thuế suất.
Thuế giá trị gia tăng của chúng ta là hoàn toàn chúng ta gạt bỏ.
Cái phần chi ngân sách nhà nước.
Trong cái bối cảnh như anh đã nói.
Tức là chi ngân sách nhà nước của chúng ta hiện nay.
Nó còn hàng loạt những vấn đề rất hạn chế.
Tôi đơn cử ví dụ như vấn đề về thất thoát, về lãng phí.
Trong chính ngân sách nhà nước là có.
Vấn đề về chi một cách dàn trải là có.
Vấn đề tỷ lệ chi thường xuyên.
Bao gồm chi lương và những khoản có tính chất chi lương.
Chi cho vận hành bộ máy là quá lớn.
Lên tới 60 70%.
sáu mươi bảy mươi trong tỉnh tổng trị ngân sách nhà nước
Trong khi đó cái chi từ đầu tư.
Thì rất hạn chế.
Và ngày càng có xu hướng là giảm đi.
Nhưng mặt khác.
Cái hiệu quả hay cái thất thoát.
Lãng phí trong cái đầu tư công của chúng ta.
Trong đó cái đầu tư từ ngân sách nhà nước.
Và các cái nguồn khác thì lại.
Gần như là chưa khắc phục được.
Do đó thì như tôi đã nói, đây là một cái bài toán tổng thể.
Và chúng ta phải đặt cái việc.
Chúng ta điều chỉnh thuế suất.
Thuế giá trị gia tăng nói riêng.
Điều chỉnh việc tăng các cái khoản thu ngân sách.
Nhà nước khác nói chung.
Trong tổng thể ngân sách nhà nước.
Cân đối thu chi.
Và quan điểm về bội chi.
Cũng như quan điểm về chiến lược.
Vay nợ công của chúng ta.
Thì có như vậy chúng ta mới giải được bài toán này.
Một cách thuyết phục tổng thể.
Và nó mới tạo ra được cái sự đồng thuận của xã hội.
Vâng, từ đầu đến giờ thì chúng ta cũng nói.
Về việc sửa đổi luật thuế.
Với một cái nhìn.
Không được lạc quan cho lắm.
Nhưng cũng phải nói ngược lại rằng.
Trong cái bối cảnh hiện nay.
Thì việc tăng thu cũng là một cái bài toán.
Một cái áp lực, một cái nhu cầu.
Rất là khó.
Vậy thì với cá nhân ông có đề xuất gì hay không?
Về cái việc để tăng thu ngân sách.
Với cái cách giải.
Có thể gọi là hài hòa hơn hay không?
Tăng thu ngân sách thì có nhiều cách thức để làm.
Tôi đơn cử cách thức lớn nhất.
Đó là việc chúng ta cơ cấu lại.
Cái thu ngân sách nhà nước của chúng ta.
Theo cái tinh thần.
của nghị quyết hai mươi năm
25 năm 2016 của Bộ Chính trị.
Đã vạch cho chúng ta.
Một cái chiến lược, một cái đường lối.
Về cơ cấu lại ngân sách nhà nước.
Trong đó có cơ cấu lại thu ngân sách nhà nước.
Trong cái bối cảnh chúng ta vẫn đảm bảo.
Là quy mô thu ngân sách nhà nước tăng.
Nhưng đồng thời chúng ta chuyển dịch cái cơ cấu thu ngân sách nhà nước.
Sao cho nó hợp lý.
Để đối phó với hai vấn đề lớn.
trong cái thu ngân sách
Một là cái thu từ dầu thô.
Và thu từ tài nguyên có xu hướng là giảm xuống.
Trong cái tổng thu ngân sách nhà nước.
Thu từ thuế xuất nhập khẩu.
Cũng có cái xu hướng giảm xuống.
Do chúng ta thực hiện các cái cam kết về hội nhập.
Kinh tế quốc tế. Do đó thì.
Những cái khoản thu khác, đặc biệt là thu nội địa.
Chúng ta sẽ phải có những cái điều chỉnh nhất định.
Để làm sao đảm bảo được cái tăng quy mô thu.
Và chuyển dịch cái cơ cấu thu.
Sang cái hướng ổn định, an toàn.
Và bền vững gắn với cái tăng trưởng kinh tế.
Thì đây là cái mà tôi cho rằng.
Nghị quyết 25 của Bộ Chính trị.
Đã khẳng định và đã chỉ ra một cách rất rõ ràng.
Chúng ta không có gì phải bàn cả.
Vấn đề thứ hai trong câu chuyện là đối với từng sắc thuế.
Như trường hợp chúng ta đang bàn ở đây.
Đó là phải có cái sự hài hòa hóa.
Giữa các cái sắc thuế.
Khi chúng ta điều chỉnh tăng một cái sắc thuế nào đó.
Thì chúng ta cũng phải cân nhắc.
Cái việc là sẽ điều chỉnh giảm một cái sắc thuế nào đó.
Để tạo ra một cái lực.
Tổng hợp, không làm.
Cản trở cái sự phát triển kinh tế xã hội.
Mà ngược lại cái việc điều chỉnh.
Mỗi một chính sách thuế đó của chúng ta.
Trong cái mối quan hệ với các chính sách thuế khác.
Và cái chính sách tài chính khác.
Nó phải giúp cho cái việc là thúc đẩy.
Tăng trưởng kinh tế, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Và thúc đẩy cái việc là đảm bảo.
Cái an sinh xã hội.
Tức là nói tóm lại chúng ta có nhiều cách để làm việc đó.
Nhưng vấn đề quan trọng nhất.
Đó là các cái căn cứ lập luận.
Một cách thuyết phục và khả thi.
Thì đó mới là những cái mà tôi cho rằng.
Chúng ta cần phải quan tâm.
Cần có những sự cân nhắc lập luận.
Rất đầy đủ.
Với những cái tác động và.
Như ông cũng đã nói là nguyên tắc quan trọng nhất.
Là phải thúc đẩy sản xuất chứ thúc đẩy tăng trưởng.
Chứ không phải kìm hãm và đã bảo đảm.
Quốc kế dân sinh, an sinh xã hội, ổn định xã hội.
Mới là điều quan trọng. Thưa quý vị và các bạn.
Việc tăng thu ngân sách để bảo đảm các khoản chi.
Là điều đúng đắn, nhưng tăng như thế nào?
Cho hợp lý và bảo đảm sự bình ổn của thị trường.
Của hoạt động sản xuất kinh doanh và mức sống.
Của người dân là điều không dễ. Vì thế.
Bộ Tài chính nên xem xét cân nhắc để đưa ra.
Mức tăng, đối tượng tăng và thời hạn tăng.
Phù hợp nhất, qua đó góp phần thúc đẩy.
Kinh tế xã hội phát triển. Đến đây thì chương trình.
Tâm điểm cũng xin được khép lại một lần nữa.
có những phân tích chia sẻ với chương trình của chúng tôi cảm ơn
Quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.